Macca là loại cây trồng mới được đưa vào trồng thử nghiệm ở Tây Nguyên khoảng 10 năm trở lại đây.
Bước đầu cho thấy cây mắc ca có thể sinh trưởng phát triển được ở một số vùng sinh thái.
Nhất là những vùng có khí hậu lạnh.
Sau 5 đến 7 năm trồng, cây mắc ca đã cho quả nên có triển vọng phát triển trên địa bàn Tây Nguyên.
Tuy nhiên, theo đánh giá của Thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nguyên.
Đây là loài cây trồng mới nên cần phải thận trọng, đánh giá kỹ trước khi mở rộng diện tích.
Theo thống kê của Ban chỉ đạo Tây Nguyên, tính đến thời điểm hiện nay.
Các tỉnh Tây Nguyên đã trồng được 2.260 ha cây mắc ca, chiếm hơn 64% diện tích cây mắc ca của cả nước.
Trong năm 2016, sản lượng quả tươi thu hái được là 246 tấn, chiếm gần 91,5% sản lượng của cả nước.
Diện tích cây mắc ca ở Tây Nguyên tập trung chủ yếu ở tỉnh Lâm Đồng.
Chiếm 44%, Đắk Nông chiếm 35%, kế đến là tỉnh Đắk Lắk.
Chung là cây mắc ca như vậy là chăm sóc tốt.
Cái cây sinh trưởng của cây mắc ca là nó rất tốt.
Mọi cái thuận lợi cho cây mắc ca.
Mình trồng là nó dễ hơn trồng cái cây khác.
Cái cây này là thuộc cái cây của rừng.
Như vậy là mình chủ yếu là không cần tâm tưới nước non.
Chủ yếu là mình là thứ nhất là về vét bôn.
Như vậy là mình làm vệ sinh xung quanh.
Sau đây là mình bón phân một năm chỉ hai lần.
Cho nên như vậy là cố gắng như vậy là cùng bà con mình cũng phấn khởi.
Thấy cái cây mới trồng là phấn khởi nhất.
Cái năng suất cái đây cũng chưa biết.
Do chạy theo phong trào, nhiều nông dân ở Tây Nguyên.
Bất chấp khuyến cáo của các đơn vị chức năng.
Ồ ạt mở rộng diện tích, đưa cây mắc ca vào trồng.
Ở những vùng đất khí hậu không thích hợp.
Trước khi đưa cái cây mắc ca vào trồng trên địa bàn huyện Tuy Đức.
Ủy ban dân huyện Tuy Đức cùng với một số ban ngành của huyện.
Cũng đã đi tham khảo một số mô hình của các tỉnh.
Trong đó có mô hình của tỉnh Lâm Đồng và Đắk Lắk.
Thì thấy rằng cái cây mắc ca này nó rất phù hợp.
Trên địa bàn của huyện Tuy Đức.
Bởi vì nó rất phù hợp ở cái vùng đất khô cằn.
Với cái mức độ chịu hạn của cây mắc ca này rất là cao.
Và sau khi trồng khảo nghiệm trên địa bàn huyện Tuy Đức.
Bắt đầu từ năm 2000.
Thì bước đầu đánh giá cái cây mắc ca này rất phù hợp.
Ở cái địa bàn của huyện Tuy Đức.
Hiện nay, Viện Khoa học Kỹ thuật Nông lâm nghiệp Tây Nguyên.
Đã có 4 dòng mắc ca gồm 245.
849 được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn công nhận.
Theo quy hoạch của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Từ nay đến năm 2020, tổng diện tích trồng cây mắc ca.
Tại các tỉnh Tây Nguyên là 6.490 ha.
Trong đó trồng thuần chỉ có 550 ha.
Diện tích còn lại 5.940 ha trồng sen trong các vườn cà phê.
Chè gắn với xây dựng 6 cơ sở chế biến.
Với công suất từ 100 đến 200 tấn trên năm trên một cơ sở.
Vì vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khuyến cáo chính quyền cũng như nông dân ở các tỉnh Tây Nguyên.
Cần thận trọng trước khi mở rộng diện tích cây mắc ca.
Đặc biệt là trồng thuần.
Chỉ mở rộng khi đã có đầy đủ các nghiên cứu.
Về đất đai, khí hậu, thời tiết, kỹ thuật canh tác và cây giống.
Đồng thời quy hoạch vùng trồng cây mắc ca.
Cần gắn với các cơ sở chế biến, tiêu thụ sản phẩm.
Bảo đảm sản xuất có hiệu quả, giảm thiểu rủi ro cho người trồng.